hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kênh YouTube Sức khỏe đời sống. Vừa rồi là một số nội dung chính trong bản tin Covid ngày hôm nay.
Thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ngay sau đây.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay là tin tức về tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày 22 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh có thêm 1.559 ca mắc COVID-19 mới và 59 ca tử vong.
Sáu ca do bệnh viện tỉnh truyền đến.
Số ca mắc tử vong mới khá cao so với những ngày gần đây.
Trước tình hình F gia tăng, chiều ngày 22 tháng 11, Sở Y tế tp hcm đã mời họp khẩn giám đốc.
Sáu bệnh viện: Nhân dân Gia Định, Hùng Vương, An Bình, Trưng Vương, Nhi đồng thành phố, Nhi đồng 2.
Nguyễn Trãi, Gia Liễu chuyển máu huyết học, Đa khoa khu vực Thủ Đức, Nguyễn Tri Phương, Bình Dân.
Tai mũi họng, Phạm Ngọc Thạch, Nhân ái, Y học cổ truyền, Viện Tim.
Họp triển khai công tác thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín tại bệnh viện giã chiến ba tầng số mười sáu.
Để giảm F nhập viện, người dân cần nâng cao ý thức cộng đồng.
Tuân thủ quy tắc 5K và không lơ là dù đã tiêm đủ liều vaccine.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo về tình hình dịch trên địa bàn.
Vì sao tiêm hai mũi vaccine vẫn tử vong?
Trả lời câu hỏi liên quan đến số ca tử vong trong thời gian qua.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm, cho biết.
Trong 3 ngày từ 19 đến 21 tháng 11, thành phố có 151 người tử vong, trong đó có 18 ca tử vong mắc bệnh nền.
Theo bà Mai, trên 75% tổng số ca tử vong.
Là các trường hợp chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ hai mũi.
Có nhiều yếu tố liên quan đến những người tử vong chưa tiêm vaccine.
Như việc những trường hợp này thuộc nhóm chống chỉ định, người lớn tuổi ngại tiếp cận vaccine.
Những người này khi mắc covid mười chín khả năng tử vong rất cao, bà Mai nói.
Lý giải về các trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn tử vong.
Tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho rằng không bất thường khi xét đến yếu tố cộng đồng.
Nghĩa là khi số f tăng lên, khoảng 15 20 ca mắc covid mười chín có diễn tiến nặng.
Trong số các trường hợp nặng, có 5% trở nên rất nặng, có nguy cơ tử vong.
Bà Mai nói và cho rằng, ngay cả khi độ phủ vaccine ở mức cao.
Các ca tử vong do covid mười chín vẫn xuất hiện là điều không tránh khỏi.
Cũng theo bà Mai, để giảm số ca tử vong, tp hcm cần giảm số f nhập viện.
Để giảm f nhập viện, người dân cần nâng cao ý thức cộng đồng.
Tuân thủ quy tắc 5K và không lơ là dù đã tiêm đủ liều vaccine.
Tại buổi họp báo định kỳ về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm vào chiều ngày 22 tháng mười một.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp cho biết.
Số lượng F0 mắc mới trên địa bàn thành phố đang có xu hướng tăng.
Theo bà Mai, hiện cả nước nói chung và nói riêng đang thực hiện nghị quyết 128.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Thành phố cũng đã triển khai nhiều biện pháp trong phòng chống dịch.
Do đó thời gian này không thể gọi là đợt dịch mới xuất hiện nữa.
Để dịch bệnh sớm được ngăn chặn, giai đoạn này người dân cần nâng cao ý thức trong phòng dịch.
Bên cạnh việc thực hiện 5K, chúng ta cần thêm việc tiêm vaccine ngừa covid mười chín, bà Mai nói.
Báo cáo của Sở Y tế cho thấy hiện số ca tử vong chưa có dấu hiệu giảm, thậm chí còn tăng.
Trong 3 ngày 19, 20 và 21 tháng 11, thành phố có hơn 151 trường hợp tử vong.
Trong số người tử vong có hơn 75 trường hợp f chưa được tiêm mũi vaccine nào.
Hoặc tiêm chưa đủ liều, tức là chỉ mới tiêm một mũi.
Người mắc covid mười chín và tử vong, bà Mai cho rằng nguyên tắc là phải giảm F, giảm ca nhập viện.
Muốn làm được điều này, người dân phải nâng cao ý thức cộng đồng.
Thực hiện tốt quy định 5K, tiêm vaccine đầy đủ.
Thậm chí khi đã tiêm hai mũi vaccine vẫn phải thực hiện 5K, không được lơ là chủ quan.
Cũng tại họp báo, lý giải về việc vừa qua tp hcm kiến nghị cách ly tập trung F còn 7 ngày.
Bà Mai cho rằng đề xuất này dựa trên cơ sở 81 trường hợp F và các ca bệnh đã tiêm hai mũi vaccine.
Không có triệu chứng, xét nghiệm âm tính từ ngày thứ bảy.
Những trường hợp F này đều khỏe mạnh nên Sở Y tế đề xuất Bộ Y tế rút ngắn thời gian cách ly.
Liên quan đến công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín, Chánh văn phòng Sở Y tế thành phố thông tin thêm.
Sáng cùng ngày, Bộ Y tế đã chuyển cho thành phố thêm 5.000 liều thuốc kháng virus Monupiravir.
Gói thuốc C trong túi thuốc F. Hiện thành phố còn trong kho 2.000 liều, các cơ sở y tế cũng còn thuốc.
Với việc được cấp thêm 5 liều mới, thành phố vẫn đủ thuốc Monupiravir.
Để cấp cho f theo nhu cầu.
Sau khi nới lỏng các biện pháp giãn cách và chuyển sang chiến lược thích ứng với COVID-19.
Số F ghi nhận tại Hà Nội có sự gia tăng đột biến.
Đáng chú ý, trong gần một tuần trở lại đây, cứ mỗi 24 giờ, thủ đô lại ghi nhận thêm hơn 200 bệnh nhân COVID-19.
Điều đáng chú ý là tỷ lệ bệnh nhân diễn tiến nặng trong giai đoạn này lại thấp hơn rõ rệt so với trước.
Cụ thể, theo thống kê của Bộ Y tế, tính đến chiều 22 tháng 11, Hà Nội còn 2.624 bệnh nhân covid mười chín.
Đang theo dõi và điều trị, trong đó có 2 67 bệnh nhân nhẹ và không triệu chứng, chiếm.
78,8%, 17 bệnh nhân nặng chiếm sáu mươi tám.
Trong số 17 bệnh nhân nặng hiện có 14 bệnh nhân phải thở oxymax, cọng kính và 3 bệnh nhân phải thở máy không xâm lấn.
Theo nhận định của các chuyên gia dịch tễ, việc tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín tại Hà Nội chuyển biến nặng thấp.
Là vì tỷ lệ bao phủ vaccine của thành phố ở mức cao.
Bên cạnh đó, những đối tượng có nguy cơ cao trước covid mười chín.
Như người cao tuổi, người có bệnh nền cũng nằm trong diện được bao phủ vaccine.
Theo số liệu từ Sở Y tế Hà Nội, tính đến ngày 19 tháng 11, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín là chín mươi ba.
Hà Nội cũng đã có kế hoạch điều trị các f không triệu chứng, triệu chứng nhẹ tại các trạm y tế lưu động.
thay vì tại bệnh viện như trước đây.
Nhiệm vụ của trạm y tế lưu động là thu dung, khám, điều trị cho bệnh nhân covid mười chín nhẹ.
Không triệu chứng tại quận, huyện, phát hiện sớm.
Xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh COVID-19 tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Theo công điện số 23 cdubnd, Hà Nội sẽ thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân không triệu chứng.
và triệu chứng nhẹ tại năm cơ sở.
Trung tâm văn hóa thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên với quy mô 150 giường.
Trường trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức với quy mô 300 giường.
Trường mới xây dựng chưa bàn giao đón học sinh.
Phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn với quy mô 200 giường.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì, quy mô 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức với quy mô 200 giường.
Thành phố mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh nhiễm sars cov hai không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ tại cấp quận, huyện, thị xã sau thời gian thí điểm.
Việc điều trị người bệnh nhiễm sars cov hai tại tuyến y tế cơ sở theo phương châm bốn tại chỗ.
Theo kế hoạch, sẽ có khả năng đáp ứng với tình huống có 100.000 người bệnh.
Các trạm y tế lưu động sẽ được trang bị đầy đủ các trang thiết bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch.
Trang thiết bị văn phòng phục vụ, đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Dự kiến, Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thời gian qua tại nhiều quận huyện đã tổ chức diễn tập triển khai mô hình trạm y tế lưu động phòng chống dịch covid mười chín.
Cộng dồn số F tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 là.
8 mười hai ca, trong đó số f ghi nhận cho cộng đồng là 2 950 ca.
Số f là đối tượng đã được cách ly là năm.
62 ca. Chuyên gia y tế cho rằng việc phân biệt về mặt hành chính trong triển khai cách ly F1 tại nhà ở Hà Nội.
Là thiếu căn cứ khoa học và chưa phù hợp với thực tiễn.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Những quy định liên quan địa giới hành chính.
Như của thủ đô là không phù hợp với hướng dẫn chung từ Bộ Y tế và Chính phủ.
Những quy định này là thiếu căn cứ khoa học và có thể sẽ ảnh hưởng tới hàng triệu người dân sống trên địa bàn bốn quận trên.
Phó giáo sư Hùng nói. Theo vị chuyên gia này, quy định cách ly F1 tại nhà sẽ là phù hợp.
Nếu được đưa ra dựa trên điều kiện về cơ sở vật chất, đảm bảo cách ly của từng gia đình.
Trên thực tế, nhiều gia đình tại bốn quận kể trên hoàn toàn đủ điều kiện.
Như hướng dẫn của Bộ Y tế, gồm phòng riêng, nhà vệ sinh khép kín, người chăm sóc.
Ông khẳng định với những người này, chúng ta cần trao cho họ quyền và trách nhiệm thực hiện các quy định chung.
Không thể loại họ ra khỏi các chính sách của xã hội.
Về nguy cơ trong khu dân cư đông đúc, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Lây nhiễm chỉ có thể xảy ra khi có tiếp xúc gần.
Việc tổ chức cách ly F1 tại nhà luôn phải bảo đảm để người trong cùng gia đình không bị lây nhiễm virus.
Khi làm đúng hướng dẫn và tuân thủ quy định phòng dịch, SARS-CoV-2 sẽ không thể lây lan sang nhà hàng xóm hay khu dân cư xung quanh.
Khả năng lây lan virus sang các hộ xung quanh trong khu trung cư càng ít xảy ra.
Do đặc tính cao tầng, thông khí tốt và có hệ thống giám sát từ ban quản lý, bảo vệ, camera.
Nếu lo người dân không tuân thủ quy định, chúng ta phải tập trung giải quyết bằng các hướng dẫn, tổ chức giám sát.
Chứ không thể áp dụng các biện pháp cảm tính.
Việc đưa ra quy định dựa trên địa giới hành chính như hiện nay là đi ngược với mong muốn cũng như trách nhiệm của người dân.
Bản thân hướng dẫn của Bộ Y tế cũng không phân biệt thành phố hay nông thôn, nội thành hay ngoại thành.
Trong việc cách ly F1 tại nhà, Phó giáo sư Hùng kết luận.
Nhiều địa phương có ca nhiễm trong cộng đồng gia tăng, trong đó tỷ lệ người đã tiêm vaccine khá cao.
Ngành y tế khuyến cáo người dân tuyệt đối không được chủ quan.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, từ ngày 8 tháng 5 đến nay, tỉnh này ghi nhận hơn 6.
ca mắc covid mười chín, trong đó có 36 ca tử vong.
Trong mười bốn ngày qua, toàn tỉnh có hơn 1.800 ca mắc covid mười chín, trong đó có 1.400 ca trong cộng đồng, chiếm bảy mươi bảy.
Tỷ lệ ca mắc trong cộng đồng tăng lên 84,7% trong 7 ngày qua và 86,8% trong 3 ngày gần đây nhất.
Trong số người mắc covid mười chín, 80% đã tiêm vaccine.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắc nhận định tình hình dịch trên địa bàn đang rất phức tạp.
Các chùm ca bệnh cho cộng đồng đều không rõ nguồn lây.
Việc truy vết gặp khó khăn do lượng người tiếp xúc nhau rất đông.
Bên cạnh đó, các chùm ca bệnh tại các buôn, đồng bào dân tộc thiểu số vẫn xuất hiện liên tục.
Điều đáng lo ngại là thời gian gần đây, f tăng ở mức rất cao dù đã tiêm vaccine.
Đến ngày 19 tháng 11, tỷ lệ người trên 18 tuổi ở Đắk Lắk tiêm vaccine mũi 1 đạt 89,11%, mũi 2 là 11,7.
Trong khi đó, tỷ lệ người mắc covid mười chín đã tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 chiếm đến 80% trường hợp nhập viện điều trị.
Bác sĩ Trần Thuận, giám đốc trung tâm y tế huyện Crong Búc cho biết, 95% dân số trên 18 tuổi của huyện đã tiêm mũi 1.
Dự kiến đến hết tháng 11, tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt 80 dân số.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp do ý thức của một bộ phận người dân chưa cao, nhiều người chủ quan lơ là.
Tại một số buôn làng của đồng bào dân tộc thiểu số, dù phát hiện nguồn lây, truy vết sớm, nhưng số ca mắc vẫn cao.
Thậm chí có những buôn phát hiện hơn 1 phần 3 người dân mắc COVID-19. Điều.
Chứng tỏ người dân không tuân thủ quy định 5K trong phòng chống dịch, dẫn đến nguy cơ tái nhiễm bệnh sau khi tiêm vaccine. Còn theo bác sĩ Nay Phi La, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, người tiêm vaccine rồi nhưng vẫn mắc bệnh cao, một phần do chỉ mới tiêm mũi 1 chưa đủ 14 ngày.
Tuy nhiên, qua khảo sát tại tỉnh, người đã tiêm hai mũi vaccine cũng mắc bệnh khá cao, trong đó có cả các trường hợp chuyển biến nặng.
Vì người dân nghĩ tiêm vaccine rồi sẽ không mắc covid mười chín, dẫn đến chủ quan khiến dịch lây lan cho cộng đồng.
Chúng tôi đề nghị cần tiếp tục tuyên truyền để nâng cao nhận thức của người dân.
cho công tác phòng chống dịch COVID-19, ông Nay Phila nhấn mạnh.
Theo Bộ Y tế, ba công ty dược trong nước có kế hoạch và đang triển khai sản xuất thuốc kháng virus Monupiravir.
Đây là thuốc được sử dụng trong điều trị bệnh nhân COVID-19 nhẹ và không triệu chứng.
Trong đó, thuốc của thông ty dược Stella Việt Nam đã được chấp thuận triển khai thử nghiệm lâm sàng.
Do trong nước chưa có thuốc Monupiravir được cấp số đăng ký lưu hành.
Bộ Y tế đang xem xét để trình chính phủ chấp thuận cho phép cấp phép trong tình huống phòng chống dịch khẩn cấp.
Với một số điều khoản về hồ sơ được rút gọn.
Nếu được chính phủ đồng ý, dự kiến có 3 số đăng ký được cấp cho ba thuốc Monupiravir.
Do các công ty dược trong nước sản xuất.
Thông tin về hiệu quả của Monupiravir trên bệnh nhân COVID-19 tại Việt Nam.
Cục Khoa học Công nghệ Đào tạo Bộ Y tế cho biết, từ cuối tháng 8 năm 2021.
Bộ Y tế đã triển khai chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc monopiravir.
Cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên triển khai.
Chương trình này.
Đến nay chương trình đã mở rộng đến 34 tỉnh thành.
Bộ Y tế đã cấp 110 liều Monupiravir 400 mg Stella Việt Nam.
Và 60 liều Monupiravir 200 mg Optimus do Ấn Độ sản xuất cho các địa phương.
Trong đó 5 liều vừa được Bộ Y tế cấp bổ sung cho thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, với loại thuốc điều trị COVID-19 mới nhất của Pfizer Mỹ, sản xuất từ 2 tháng trước.
Lãnh đạo Bộ Y tế đã có thư đề nghị hãng này đưa Việt Nam vào danh sách ưu tiên cung cấp.
Ngày 22 tháng 11, Cần Thơ ghi nhận 989 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới, đứng thứ hai cả nước.
Chỉ sau tp hcm, trong đó 433 ca cách ly tại nhà, 49 ca trong khu cách ly.
Và 507 ca cộng đồng.
Số ca dương tính sars cov hai ở Cần Thơ từ ngày tám tháng 7 đến nay là 18.172 ca.
Điều trị khỏi 9 567 người, tử vong 153 ca.
Theo báo cáo của Sở Y tế Cần Thơ, tính đến 14 giờ cùng ngày, địa phương này đang điều trị.
Ba một trăm linh bốn bệnh nhân tại các bệnh viện theo mô hình tháp ba tầng, trong đó 124 ca điều trị ở tầng ba.
Đồng Tháp ghi nhận 507 dương tính SARS cov hai mới, 133 ca cộng đồng.
Tổng số ca mắc cộng dồn là 17.243 ca.
Số bệnh nhân covid mười chín xuất hiện là 11 828 ca, tử vong là 246 ca.
Sóc Trăng 493 ca dương tính sars cov hai.
Số ca nhiễm qua truy vết sàng lọc, trong đó có 133 ca cộng đồng.
Tính từ 27 tháng 4 đến nay, toàn tỉnh Sóc Trăng có 12.882 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Chữa khỏi 8 616 ca, số trường hợp tử vong là 78.
Trà Vinh phát hiện 202 ca mắc mới, 131 ca cộng đồng.
Đến nay, tỉnh này ghi nhận 5.815 ca dương tính với SARS-CoV-2, có 42 ca nhập cảnh.
Điều trị khỏi là 2 676 trường hợp, tử vong 37 ca.
Tiền Giang phát hiện 77 f.
Đó 39 ca cộng đồng, 36 ca trong khu cách ly và 2 ca trong khu phong tỏa.
Hiện địa phương này ghi nhận 23 944 f, điều trị khỏi 17 195.
Trong ngày tử vong 7 ca, nâng tổng số tử vong cộng dồn lên bốn trăm tám mươi.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin COVID-19 phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi còn bây giờ xin chào và gặp lại